Tỷ lệ thất nghiệp tại khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone đã giảm xuống 7,4% trong tháng 12 năm 2019.
Mức thấp nhất kể từ tháng 5 năm 2008. Đây là số liệu của cơ quan thống kê châu Âu Eurostat vừa được công bố.
Theo số liệu của cơ quan thống kê châu Âu Eurostat công bố ngày 30 tháng 1, kết quả trên thấp hơn dự báo của các nhà phân tích.
Theo đó, dự đoán tỷ lệ thất nghiệp vẫn không đổi ở mức 7,5%.
Trong số 19 nước Eurozone, Đức và Hà Lan có tỷ lệ thất nghiệp thấp nhất, trong khi Hy Lạp đứng ở mức cao nhất trong tháng 10 năm 2015.
Trong khi đó, tỷ lệ thất nghiệp trên toàn Liên minh châu Âu EU là 6,2% trong tháng 12, giảm so với tháng 11 năm 2000.
Trước đó, tại đỉnh điểm của cuộc khủng hoảng nợ công diễn ra năm 2013, tỷ lệ thất nghiệp tại Eurozone đã tăng lên mức kỷ lục 12.